Tiếp ông Kunio Umeda, đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam, chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Nhật Bản luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam trong đầu tư thương mại ODA.
Thủ tướng cũng đánh giá cao đại sứ luôn kiên trì trong việc tháo gỡ các vướng mắc trong hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Trong nhiệm kỳ của đại sứ, quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình Việt Nam Nhật Bản luôn được thúc đẩy trên tất cả các kênh.
Đảng, nhà nước, địa phương, đoàn thể, nhân dân, nhất là thúc đẩy các hoạt động cấp cao giữa hai nước.
Đó là những kết quả tốt đẹp trong quan hệ hai nước, trong đó có sự đóng góp quan trọng của đại sứ Kunio Umeda.
Đại sứ Nhật Bản Kunio Umeda trân trọng cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp, cảm ơn chính phủ Việt Nam.
Đặc biệt là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hỗ trợ tạo điều kiện để ông hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp trên thế giới, đại sứ bày tỏ khâm phục chính phủ và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch với quyết tâm cao, mang lại kết quả tích cực.
Nhật Bản cũng đang nỗ lực chống dịch và trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi thư chia sẻ tới Thủ tướng Nhật Bản.